Lợi dụng việc nhiều gia đình để máy tính bảng, máy tính xách tay, điện thoại di động ở nhà phục vụ cho con học online.
Nguyễn Lan Hương, 44 tuổi, trú tại quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng đã đột nhập vào nhà lấy cắp.
Tính đến thời điểm bị bắt thì đối tượng này đã gây ra 15 vụ trộm cắp.
Làm việc với cơ quan công an, Hương khai nhận thủ đoạn gây án là đi vào thẳng nhà của các bị hại, giả vờ hỏi thăm đường đi.
Nếu phát hiện không có ai trong nhà, Hương sẽ nhanh trí tìm những tài sản quý, tài sản như máy tính bảng, máy tính xách tay, điện thoại di động, lấy cắp rồi bỏ trốn.
Toàn bộ số tài sản này được Hương mang đến tiệm cầm đồ để bán lại lấy tiền tiêu xài.
Đáng nói thời điểm Hương gây án chung với thời điểm giãn cách xã hội, nhiều phụ huynh để tài sản trong phòng khách cho con em học online càng tạo điều kiện cho đối tượng gây án.
Cơ quan công an đã tiến hành thu giữ lại 5 máy tính xách tay, 5 điện thoại di động và 2 máy tính bảng.
Được biết, Hương từng mang hai tiền án, hai tiền sự về tội trộm cắp tài sản.